Hôm nay là ngày 23 tháng 1, tức ngày 29 Tết Canh Tý, hoạt động mua sắm lương thực, thực phẩm phục vụ Tết của người dân.
Vẫn diễn ra tấp nập và đông đúc ở cả siêu thị lẫn các chợ truyền thống.
Các siêu thị trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã phải kéo dài giờ mở cửa đến tận khuya.
Đồng thời huy động tổng lực nhân viên để phục vụ nhu cầu mua sắm Tết của người dân.
Theo ghi nhận, lượng khách đến siêu thị trong những ngày sắp Tết đã tăng trên 30%.
Các mặt hàng hoa tươi, rau củ quả và thực phẩm tươi sống cứ bày lên kệ sau vài tiếng lại hết hàng.
Trong đó nhóm rau củ quả là tiêu thụ nhanh, nhất là những loại đóng gói sẵn.
Dễ dàng cho vào túi như nấm, cà rốt, khổ qua hay các loại rau mầm. Hôm nay 29 Tết rồi cũng tranh thủ đi sớm thì chị thấy hàng hóa ở đây nó vẫn còn đủ và giá cả nó cũng ổn định, không có lên. Rồi chị mua.
Để dùng trong mấy ngày Tết. Ngày mai là ngày cuối cùng của năm, sợ là mọi người là sẽ thu xếp công việc vào ngày mai để nấu nướng cúng ngày 30. Nên là hôm nay mình thấy đi rất là hợp lý. Để đáp ứng nhu cầu mua sắm Tết của người dân, nhiều siêu thị đã phải mở cửa sớm hơn và đóng cửa muộn.
Tăng thời gian phục vụ từ 2 đến 4 tiếng mỗi ngày.
Nhân viên phục vụ được huy động tổng lực, vừa hỗ trợ khách mua hàng nhanh chóng tiện lợi.
Vừa liên tục nhập hàng không để chống quầy.
Những ngày Tết này thì lượng khách ở đây rất là đông, tụi em cũng rất là mệt nhưng mà vui lắm chị.
Được phục vụ mọi người, tụi em cảm thấy rất là tự hào luôn, giúp mọi người có một cái Tết ấm no.
Mua sắm dịp Tết, ngoài nhu cầu về nguồn thực phẩm Tết cho gia đình.
Còn được xem là nét sinh hoạt văn hóa truyền thống mà nhiều gia đình muốn gìn giữ.
Nhiều siêu thị sẽ tiếp tục phục vụ khách mua sắm đến giữa trưa 30 Tết.
Đây là nỗ lực của các doanh nghiệp nhằm kéo giãn thời gian mua sắm cho người dân.
Đặc biệt là người lao động, công nhân viên, những người còn làm việc chưa có thời gian sắm Tết cho gia đình.